Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam tuyên bố Việt Nam đã thắng trong trận mở màn chống dịch COVID-19.
Và để có được thành công bước đầu này, đó là nhờ sự cố gắng, sự hy sinh của lực lượng y tế dự phòng.
Họ là những người góp sức tạo nên lá chắn vững chắc để ngăn dịch không xâm nhập vào cộng đồng.
Một tháng nay, thay vì 8 tiếng đồng hồ, giờ làm việc của các cán bộ nhân viên y tế của trạm y tế Thượng Đình.
Quận Thanh Xuân, Hà Nội thường gấp đôi và thậm chí không có ngày nghỉ.
Bởi bên cạnh công tác chuyên môn, các cán bộ nhân viên y tế tại trạm phải tới các hộ dân.
Để thực hiện điều tra giám sát dịch tễ với các trường hợp có yếu tố nguy cơ mắc covid mười chín.
Chúng tôi chỉ có 8 cán bộ y tế và hầu hết đều là nữ.
Cho nên thật sự là chị em cũng phải rất là cố gắng thì mới có thể hoàn thành được công việc được giao.
Tuần vừa rồi thì chúng tôi bắt đầu rà soát đến những người Hàn Quốc.
Tôi đã rà soát được 20 căn hộ khoảng 50 người.
Và bây giờ thì tiếp tục là trong các ngày thì chúng tôi vẫn liên tục làm như thế.
Và với cái thời gian làm việc vẫn là tương tự như vậy.
Ngày thứ bảy, chủ nhật thì chúng tôi vẫn làm việc theo cái lịch trình như thế.
Cả trạm y tế xã chỉ có vẻn vẹn 8 người, nhưng dân số trên địa bàn lên tới 25.000 người.
Gần 1.000 người Hàn Quốc đang sinh sống làm việc.
Con số tranh lệch này đủ để thấy lực lượng y tế dự phòng sẽ phải dồn toàn lực toàn sức để chống dịch ra sao.
Không chỉ vậy, trực tiếp tiếp xúc với những người có thể đi từ vùng dịch.
Nguy cơ mang mầm bệnh, những cán bộ y tế dự phòng không phải không lo sợ.
Nhưng vì công việc, vì sức khỏe cộng đồng, họ vẫn cần mẫn làm công việc của mình bất kể ngày đêm. 1시간
Thật sự ra khi mà mình đã xác định làm công việc của mình.
Thì mình cũng biết rằng có lúc sẽ vất vả, cũng có lúc khó khăn.
Thứ nhất là anh chị em ở đây cũng luôn động viên nhau rằng là thật ra sẽ có những cái lúc rất là vất vả.
Thì chúng ta phải cố gắng.
Bất kỳ thời gian nào trong ngày, có thể cả ban ngày kể cả ban đêm, thời điểm nào mà.
Thông tin về trường hợp nghi ngờ là cán bộ y tế dự phòng sẽ phải phối hợp với các đơn vị địa phương.
Để điều tra khoanh vùng kịp thời trong cái thời gian ngắn nhất.
Trong quá trình đi điều tra giám sát trường hợp nghi ngờ bệnh.
Là chúng ta phải thực hiện cái cấp độ an toàn sinh học là cấp độ cao nhất.
Nghĩa là cấp độ 3, phòng chống lây nhiễm cho chính các nhân viên y tế.
Ngoài ra chúng ta phải thực hiện là không làm lây nhiễm phát tán mầm bệnh ra môi trường xung quanh.
Nghĩa là ra cộng đồng.
Công việc không ai biết mặt nhớ tên.
Nhưng nhờ có những sự hy sinh thầm lặng của lực lượng y tế dự phòng.
Chúng ta đang ngày càng vững chắc hơn trên mặt trận chống Covid-19.